Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc truy tố bị can Lê Thanh Thản.
Sinh năm 1950, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu Bemet, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng ra thông báo truy tố các bị can.
Nguyễn Duy Uyển, cựu Chủ tịch UBND phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Vương Đăng Quân, cựu phó tránh thanh tra xây dựng quận Hà Đông, Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý.
Trật tự xây dựng quận Hà Đông cùng Bùi Văn Bằng, Đỗ Văn Hưng và Nguyễn Văn Nam ra trước Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội để xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư cao cấp.
Và thương mại Bemet ct 6 ở khu đô thị Kiến Hưng, phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
bị can lê thanh thản bị khởi tố cho tại ngoại vào tháng bảy năm hai nghìn mười chín